Sau nhiều ngày xôn xao vì căn bệnh viêm gan không rõ nguyên nhân.
Mà người mắc chủ yếu là trẻ nhỏ dưới 5 tuổi, diễn biến căn bệnh nhanh và khó lường.
Gây khó khăn cho các nhà nghiên cứu trong việc tìm nguồn gốc căn bệnh.
Ngày 13 tháng 5, châu Âu đã ghi nhận ca tử vong đầu tiên do mắc bệnh viêm gan bí ẩn.
Theo đài truyền hình quốc gia Radio Telefit Irene.
Cơ quan điều hành dịch vụ y tế Iceland xác nhận ca đầu tiên tử vong vì viêm gan bí ẩn.
Đây cũng là quốc gia đầu tiên tại châu Âu ghi nhận trẻ mắc bệnh này tử vong.
Được biết, Iceland là nước đầu tiên tại châu Âu phát hiện trẻ mắc viêm gan bí ẩn tử vong.
Trong vòng 2 tháng, quốc gia này đã phát hiện 6 ca bệnh.
Một em bé khác tại nước này cũng đang được điều trị.
Sau thời gian rơi vào nguy kịch, em đã được ghép gan.
Theo cơ quan y tế Iceland, trong khoảng 2 tháng qua,
Trẻ em đã được phát hiện mắc viêm gan không rõ nguyên.
Nhân, tất cả đều trong độ tuổi 1 đến 12 và phải nhập viện vì bệnh nặng.
Số ít các trường hợp nghi ngờ đang được đánh giá.
Nguyên nhân gây bệnh như tất cả các trường hợp khác trên thế giới vẫn chưa thể xác định.
Giới chức y tế Iceland và các nước khác đang xác định vai trò, mối liên quan của COVID-19.
Với nguy cơ mắc bệnh này ở một số trẻ em.
Không ca bệnh nào tại Iceland có kết quả dương tính với nCoV hay tiền sử nhiễm virus.
Phần lớn trẻ không được tiêm vaccine.
Trưởng nhóm lâm sàng quốc gia về trẻ em.
Và thanh thiếu niên của cơ quan điều hành dịch vụ y tế Iceland cho biết.
Họ đang tích cực phối hợp với ECDC, WHO nhằm tìm ra nguyên nhân và hỗ trợ những người bị ảnh hưởng.
Các chuyên gia tư vấn về y học cấp cứu nhi khoa có lưu ý với các cha mẹ những triệu chứng như sốt.
Đau cơ, nhức mỏi, phân nhạt màu, vàng da, vàng mắt.
Nếu có các dấu hiệu này, có khả năng trẻ đang bị viêm gan.
Và phụ huynh cần liên hệ ngay với bác sĩ hoặc bệnh viện địa phương.
Các cha mẹ cũng không nên lo lắng thái quá.
Hãy giữ tâm thái bình tĩnh và tỉnh táo, cập nhật những tin tức chính xác nhất từ chúng tôi.